Thời điểm này nước lũ đầu nguồn đang rút nhanh, nước từ các cánh đồng kéo theo cô tôm cá chảy về sông.
Đây cũng là thời điểm để bà con vùng đầu nguồn tỉnh Đồng Tháp nhộn nhịp đánh bắt thủy sản.
Những ngày này, dọc theo dòng sông Sở Thượng đi qua xã Thường Thới Hậu A, Thường Thới Hậu B, huyện Hồng Ngự.
Có hàng chục phương tiện xuồng ghe bắt cá hoạt động nhộn nhịp.
Nhiều người dân cho hay con nước ra sông năm nay nhiều cá hơn các năm trước.
Mùa này thì ngay nở nầu, bị thả lưới nè, ai mấy người thất nghiệp thì xuống thả lưới thì nở nầu rồi.
Có khi đêm 200-300, 300-400, 100-200 không chừng. Năm nay thì đỡ hơn năm trước là ít cá dinh ít hơn năm nay.
Mùa này cá đánh bắt được cũng nhiều hơn, chủ yếu là cá thiểu, cá mè rinh, cá lăn, cá chốt, cá linh.
Mỗi phương tiện hoạt động thu hoạch từ vài chục kg cá, có những phương tiện phải mang lưới về nhà để gỡ cá.

Từ lâu, mùa cá ra sông là mùa ăn nên làm ra của người dân miền Tây sông nước.
Riêng mùa lũ năm nay được xem là lũ đẹp với những chuyến đánh bắt cá thuận lợi và bội thu.
Qua đó đã giúp nhiều ngư dân đầu nguồn huyện Hồng Ngự tăng thu nhập, ổn định cuộc sống trong vài tháng nước nổi.